Tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Dự lễ kỷ niệm có Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Đánh giá cao những đóng góp của Ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh.
Sự nghiệp đổi mới của đất nước ta đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Bên cạnh những cơ hội to lớn, chúng ta cũng phải đối mặt với khó khăn thách thức không nhỏ.
Công tác đối ngoại nói chung và đối ngoại Đảng nói riêng đứng trước yêu cầu nhiệm vụ ngày càng nặng nề.
Phải tận dụng tối đa những cơ hội, vượt qua thách thức, thực hiện mục tiêu bao trùm hàng đầu.
Là giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.